Nhân dịp tháp tùng Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm chính thức Cộng hòa Cuba, Cộng hòa Argentina và Cộng hòa Đông Uruguay.
Hôm nay giờ Việt Nam, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã hội đàm với Trung tướng Lázaro Alberto Alvarez Casas, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cuba.
Cùng dự có Thiếu tướng Jesus Manuel Buron Tabit, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Cuba.
Tại buổi hội đàm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh trong những năm qua.
Quan hệ hữu nghị đoàn kết anh em giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba tiếp tục được củng cố, phát triển.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam chân thành cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em về tình đoàn kết sâu sắc.
Sự ủng hộ to lớn và quý báu đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay của nhân dân Việt Nam.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết anh em Việt Nam Cuba để tăng cường và phát triển hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Tại hội đàm, hai bên đã thống nhất trong thời gian tiếp theo sẽ tiếp tục thực hiện hiệu quả các văn kiện hợp tác đã ký kết.
Đồng thời tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực an ninh trật tự.
Chú trọng tham vấn, trao đổi thông tin, phối hợp ủng hộ giúp đỡ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực y tế, đẩy mạnh hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm có tổ chức.
Tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán người, tội phạm khủng bố, tội phạm trong lĩnh vực thương mại du lịch, các loại tội phạm mới và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Kết thúc hội đàm, thay mặt Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng Bộ Nội vụ Cuba một số trang thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trang thiết bị y tế nhằm chia sẻ phần nào những khó khăn của Bộ.